Tính từ ngày 5 tháng 6 đến nay, Hà Tĩnh có tổng số 16 trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2.
Trước diễn biến hết sức phức tạp của dịch bệnh.
Trong những ngày vừa qua, Công an thành phố Hà Tĩnh đã triển khai quyết liệt, mạnh mẽ các giải pháp phòng chống dịch.
Trong đó huy động tối đa quân số trực chốt, thiết lập các vùng phong tỏa để ngăn dịch lây lan.
Là đơn vị được giao trách nhiệm chủ trì thiết lập các chốt kiểm soát.
Công an thành phố Hà Tĩnh đã điều động hàng trăm cán bộ chiến sĩ cùng với xe chuyên dụng.
Chở theo các vật dụng cần thiết, phối hợp với các đơn vị liên quan, nhanh chóng triển khai nhiệm vụ.
Dù khối lượng công việc không hề nhỏ và yêu cầu phải tiến hành một cách nhanh nhất có thể.
Nhưng chỉ sau một thời gian ngắn, 24 chốt kiểm soát đã được thiết lập, chốt chặn tại các cửa ngõ thành phố.
Mỗi chốt kiểm soát có từ 10 đến 15 cán bộ chiến sĩ của các lực lượng.
Đảm bảo kiểm soát 24 trên 24 giờ người và phương tiện ra vào thành phố.

Lực lượng chốt chúng tôi là tại điểm cầu Đồ Hà.

Kế hoạch quân số đảm bảo gồm lực lượng công an, quân sự tỉnh.
Là bên lực lượng dân quân tự vệ và tham gia vào chính quyền địa phương.
Với mục đích yêu cầu chủ trương được quán triệt từ lãnh đạo chỉ huy.
Kiểm soát thực hiện theo kế hoạch phong tỏa, kiểm soát chặt người vào cũng như ra địa bàn thành phố.
Từ 12 h ngày 8 tháng 6, các chốt kiểm soát cách ly y tế thành phố Hà Tĩnh chính thức được kích hoạt.
Tuy nhiên, vì chưa nắm rõ thông tin nên đã dẫn tới tình trạng một số điểm kiểm soát như cầu phủ.
Cầu Cày, cầu Đò Hà.
Cầu vượt Thạch Linh, cầu Hộ Độ, người dân tập trung khá đông với mong muốn được di chuyển ra vào thành phố.
Vì vậy, công tác đảm bảo an ninh trật tự của lực lượng công an tại các chốt cửa ngõ gặp rất nhiều khó khăn.
Lực lượng công an vừa phải làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự, vừa phải giải thích, tuyên truyền cho người dân hiểu rõ.
Về chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ để ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh.
Trước tình hình diễn biến dịch Covid-19 rất là phức tạp như thế này thì.
Lực lượng công an đã vào cuộc và rất nghiêm túc phong tỏa các cái đường ra lối vào ở thành phố.
Thì bản thân tôi là một người dân thì tôi cảm thấy rất yên tâm và chấp hành nghiêm túc cùng với các lực lượng công an.
Khi ra vào thành phố thì tôi đã luôn luôn đeo khẩu trang, sát khuẩn tay và thực hiện các cái biện pháp phòng dịch an toàn.
Đến nay, công an tại các điểm chốt đang được tổ.
Xét nghiệm nhanh của Trung tâm Y tế dự phòng kiểm tra, cấp xác nhận tình trạng sức khỏe cho công dân được phép ra vào thành phố.
Tình hình an ninh trật tự tại các chốt phong tỏa cơ bản ổn định.
Hiện nay, 100% cán bộ chiến sĩ công an thành phố đang được phân công cùng với công an tỉnh.
Tăng cường 150 cán bộ chiến sĩ thực hiện nhiệm vụ tại tổng số 74 điểm chốt chặn.
Gồm 24 chốt ra vào cửa ngõ thành phố Hà Tĩnh và 42 chốt trong khu phong tỏa, 8 khu cách ly tập trung.
Lực lượng công an thành phố huy động gần 300 cán bộ chiến sĩ cùng với 130 cán bộ chiến sĩ công an tỉnh tăng cường.
Cán bộ của lực lượng quân sự tỉnh, rồi quân sự thành phố và dân quân tự vệ cùng các lực lượng khác.
Chốt được gần 70 điểm thì nhiệm vụ là đảm bảo an ninh trật tự, bảo vệ, kiểm soát người, phương tiện, hàng hóa ra vào.
Để là hạn chế tối đa, triệt tiêu những cái điều kiện làm lây lan dịch bệnh giữa địa phương này với địa phương khác.
Hiện nay, tình hình diễn biến của dịch bệnh COVID-19 ở Hà Tĩnh ngày càng phức tạp.
Còn rất nhiều những khó khăn, thách thức đặt trên vai lực lượng công an thành phố Hà Tĩnh nói riêng và công an Hà Tĩnh nói chung.
Song tin rằng với bản lĩnh, sự tích cực, chủ động của đội ngũ cán bộ chiến sĩ công an Hà Tĩnh.
Sự đồng tâm, đồng sức của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân ta sẽ sớm đẩy lùi dịch bệnh, đưa nhịp sống trở lại bình thường.
Hiện thực hóa các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội của đất nước.